Công an phường Yên Thịnh, tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại đình Lương Nham thuộc khu vực tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nông Việt Dương và Hán Văn Thuyết cùng chú tại tỉnh Phú Thọ.
Hai đối tượng khai nhận vào tối ngày 21 tháng 6 cùng nhau đi xe máy lên thành phố Yên Bái chơi.
Và sau đó tra Google tìm các đình chùa trên địa bàn thành phố để trộm cắp tài sản.
Phát hiện đình Lương Nham không có người trông coi mà chỉ có một camera giám sát.
Dương và Thuyết đã bẻ cong camera theo hướng khác để tránh bị phát hiện.
Rồi trèo vào phá khóa hòm công đức lấy tiền.
Sau khi lấy được gần 7 triệu đồng, hai đối tượng về thị xã Phú Thọ tiêu xài cá nhân hết hơn 3 triệu đồng.
Được biết Nông Việt Dương đã có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Vụ việc đang được công an phường Yên Thịnh chuyển đội cảnh sát hình sự.
Công an tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái xử lý theo quy định của pháp luật.